Tháng 12 năm 2015, Hoàng Thị Biển bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ba Bể bắt tạm giam về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và trong vụ việc này, Biển bị Tòa án Nhân dân huyện Ba Bể tuyên phạt 6 năm tù về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và đến ngày 2 tháng 2 năm 2016, Công an huyện Ba Bể tiếp tục phát hiện và thu giữ tại nhà Biển ba gói chất bột màu trắng có tổng trọng lượng hơn 100 g heroin do Biển cất giữ.
Và trước ngày 24 tháng 12 năm 2015, với những tài liệu chứng cứ thu thập được và lời khai của bị cáo, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã tuyên phạt bị cáo Hoàng Thị Biển 21 năm tù giam.
Trong đó có 15 năm tù giam về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và 6 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy mà Tòa án Nhân dân huyện Ba Bể đã tuyên phạt trước đó. Ừ, em đi thôi.
Xuất phát từ mâu thuẫn trong kinh doanh, đối tượng Hà Thanh Nam, trú tại thôn Tiền Hải, xã Ái Quốc, thành phố Hải Dương.
Đã thuê người chém.
Trọng thương chú của vợ mình. Hiện công an huyện Nam Sách đã bắt giữ các đối tượng Hà Thanh Nam, Phạm Đình Xuân, Nguyễn Văn Lâm và Nguyễn Huy Khôi về hành vi cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do trước đây Hà Thanh Nam cùng tham gia buôn bán với anh Vũ Quốc Hội là chú vợ của Nam.
Sau khi Hội tách ra làm riêng và hai bên có mâu thuẫn trong việc thu hút khách hàng, Nam đã thuê các đối tượng trên với giá là 15 triệu đồng để hành hung anh Hội.
Khi anh Hội chở ga đi bán thì hai đối tượng bịt khẩu trang đi xe cùng chiều, chém nhiều nhát làm đứt xương chậu phải, đưa đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương, sau đó chuyển lên Bệnh viện Việt Đức.
Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm, đồng thời tuyên phạt Hà Văn Cảnh 15 năm tù giam.
Nguyễn Trọng Hữu 10 năm tù giam và Trần Thế Thành 5 năm 6 tháng tù giam về tội cướp tài sản và hiếp dâm.
Theo cáo trạng vào ngày 17 tháng 5 năm 2016, ba đối tượng trên tụ tập cùng với một số người bạn khác để uống rượu gần nhà ở ấp Hòa Hạ.
Xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang. Và đến khoảng 23 giờ cùng ngày, ba đối tượng trên đã đến nhà anh Phương đánh nhau và cướp tài sản.
Tuy nhiên, cướp được hai điện thoại cũ, không chỉ dừng lại ở đó, ba đối tượng còn dùng dao và gậy để khống chế vợ chồng anh Phương.
Đi ra cánh đồng cách nhà 500 mét, tại đây Thành đã khống chế anh Phương.
Đi ra nơi khác.
Còn Cảnh và Hữu thay phiên nhau thực hiện hành vi hiếp dâm vợ của anh Phương.
Đến ngày 19 tháng 5 năm 2016, anh Phương cùng vợ đã đến cơ quan chức năng tố cáo hành vi của các đối tượng.
Thưa quý vị, sau vụ cháy quán karaoke tại quận Cầu Giấy gây thiệt hại lớn, thành phố Hà Nội đã tập trung kiểm tra, chấn chỉnh dịch vụ này.
Nhưng đến nay, hoạt động kinh doanh karaoke trên địa bàn thành phố vẫn chưa hết nóng.
Toàn thành phố Hà Nội hiện có trên 1.600 cơ sở kinh doanh karaoke.
Nhưng số được cấp phép mới có trên 1.200 cơ sở.
Số lượng cơ sở kinh doanh karaoke lớn cùng các cơ sở không phép cao luôn tiềm ẩn các nguy cơ về phòng chống cháy nổ, an ninh trật tự và các vấn đề liên quan khác.
Sau vụ cháy tại quán karaoke ở 68 Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy, Thành ủy Hà Nội đã chỉ đạo tạm ngừng cấp phép hoạt động karaoke.
Các quận huyện thực hiện tổng kiểm tra, đình chỉ nhiều cơ sở kinh doanh karaoke không đủ điều kiện hoạt động theo quy định.
Nhiều quận huyện cũng đã đình chỉ hoạt động của các cơ sở kinh doanh không phép, không đủ các điều kiện về phòng cháy chữa cháy.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Ngô Văn Quý yêu cầu các cơ quan chức năng, các quận huyện thị xã tăng cường kiểm tra toàn diện các cơ sở hoạt động karaoke, vũ trường, quán bar, nhà hàng.
Đồng thời kiên quyết đình chỉ các cơ sở kinh doanh không phép hoặc không đủ điều kiện.
Các quận huyện thị xã tiếp tục kiểm tra hoạt động kinh doanh karaoke, vũ trường, quán bar, nhà hàng từ nay đến hết ngày 25 tháng 12 năm 2016.
Vâng, có thể thấy là trong thời gian qua, không chỉ tại thành phố Hà Nội mà ở nhiều tỉnh thành trên cả nước đã xảy ra không ít các vụ cháy tại các quán bar và karaoke gây bất an cho người dân.
Cũng như ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Và tại tỉnh Hải Dương, qua công tác kiểm tra liên ngành về phòng cháy chữa cháy, vẫn còn tồn tại hàng loạt những bất cập về công tác này tại các cơ sở kinh doanh quán bar và karaoke.
Trong ngày 23 tháng 11, đoàn kiểm tra liên ngành về phòng cháy chữa cháy tỉnh Hải Dương tiến hành kiểm tra hai cơ sở kinh doanh quán bar, karaoke lớn nhất trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Đó là công ty cổ phần đầu tư dịch vụ và thương mại Dragon tại đường Trần Hưng Đạo, phường Trần Hưng Đạo, thành phố Hải Dương và karaoke Dragon 2 tại đường Ngô Quyền, phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương.
Đây là hai trong những cơ sở thu hút số lượng khách đến đông nhất.
Tuy nhiên, thực tế kiểm tra tại đây vẫn còn tồn tại nhiều bất cập trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản những vi phạm, yêu cầu các chủ cơ sở sớm có biện pháp khắc phục.
Những thiếu sót tồn tại và kiến nghị.
Thứ nhất, chưa thực hiện hợp đồng bảo hiểm cháy nổ bắt buộc theo quy định tại Nghị định số 130 năm 2006.
Chưa lắp đặt hệ thống báo cháy tự động, hệ thống chữa cháy tự động, hệ thống chiếu sáng sự cố và chỉ dẫn thoát nạn theo tiêu chuẩn 3890/2009.
Chưa niêm yết nội quy tiêu lệnh về phòng cháy chữa cháy.
Cả cái ý kiến của các anh vừa nêu ra và em sẽ khắc phục mọi những cái thiếu sót và những cái về bên phần phía bọn em khắc phục sớm nhất với ngành kiểm tra của mình.
Như vậy, mặc dù các cơ sở kinh doanh quán bar karaoke cũng đã quan tâm đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên chưa có sự đồng bộ, thống nhất dẫn đến việc sai sót trong quá trình khai thác sử dụng.
Điển hình như cơ sở karaoke Dragon, trong khi đang sử dụng khai thác các phòng hát, lại tiến hành đồng thời việc sửa chữa, cơi nới mở rộng cơ sở.
Vụ cháy tại quán karaoke trên đường Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy, Hà Nội cũng xuất phát từ sự bất cẩn, thiếu sót của cơ sở kinh doanh karaoke khi vừa sử dụng vừa sửa chữa, cơi nới.
Xét thấy nhu cầu ngày càng tăng của khách hàng nên chúng tôi đã cho sửa chữa, nâng cấp và mở rộng cơ sở.
Tuy nhiên thì trong quá trình nâng cấp thì còn một số cái vấn đề tồn tại liên quan đến cấp phép xây dựng cũng như là thẩm duyệt về phòng cháy an toàn phòng cháy chữa cháy chưa được tiến hành đồng bộ.
Tôi xin hứa là trong thời gian sớm nhất sẽ hoàn thiện những cái thiếu sót để phục vụ khách hàng được tốt hơn.
Hiện trên địa bàn tỉnh Hải Dương có hơn 200 cơ sở kinh doanh quán bar karaoke.
Thời gian tới, số cơ sở này sẽ đi kiểm tra về an toàn phòng cháy chữa cháy và các điều kiện đảm bảo về an ninh trật tự để đảm bảo an toàn về người và tài sản cho mọi người.
Cùng với lực lượng chức năng hơn ai hết, các chủ cơ sở kinh doanh karaoke phải nâng cao ý thức về phòng cháy chữa cháy.
Để không tiếp diễn những vụ cháy lớn như thời gian vừa qua.
Người dân cũng phải trang bị cho mình những kỹ năng cần thiết để thoát nạn khi đối diện với những tình huống nguy hiểm khi có cháy nổ xảy ra.
Qua công tác tuần tra, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế liên tục phát hiện và bắt giữ nhiều vụ xe tải chở gỗ lậu.
Tại km 20+700 đường Tránh Huế, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện xe tải chở 150 phách gỗ rổi và gỗ dê khoảng 20 mét khối.
Do tài xế Phan Trọng Sắt điều khiển từ.
Sau khi phối hợp với lực lượng hạt kiểm lâm thị xã Hương Thủy kiểm tra, cảnh sát giao thông đã phát hiện có hàng chục phách gỗ sai kích thước chủng loại so với hồ sơ.
Nên tiến hành tịch thu xử lý theo quy định.
Tiếp đó tại km 858+200 quốc lộ 1A, đoạn qua xã Lộc Điền, huyện Phú Lộc, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện xe tải do tài xế Hồ Văn Quý điều khiển chạy hướng Bắc Nam.
Qua kiểm tra, cảnh sát giao thông phát hiện trên thùng xe tải này chở 20 phách gỗ đào tổng 6 mét khối nhưng không có dấu búa kiểm lâm và tài xế Quý không xuất trình được giấy tờ nguồn gốc số gỗ trên nên lập biên bản xử lý.
Thưa quý vị và các bạn, thực phẩm bẩn đang là một vấn nạn được lực lượng chức năng các địa phương ra sức vào cuộc đấu tranh.
Như ngày hôm qua, Công an tỉnh Nghệ An, tại Nghệ An, Công an thị xã Thái Hòa đã bắt giữ một xe tải vận chuyển gần 4 tấn thực phẩm bẩn.
Và hàng năm thì lực lượng chức năng tại Nghệ An đã bắt giữ tiêu hủy hàng chục mặt hàng thực phẩm bẩn.
Tuy nhiên, đây chỉ là những con số hết sức nhỏ so với lượng thực phẩm không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm hàng ngày có mặt trên thị trường.
Vâng, chính vì vậy, với mong muốn tìm ra giải pháp an toàn cho người tiêu dùng, các cơ quan ban ngành tỉnh Nghệ An đã tích cực đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả việc thanh kiểm tra, kiểm soát nguồn gốc, chất lượng hàng hóa lưu thông. Tuy nhiên, những khó khăn gặp phải trong công tác này cũng không phải là ít. Măng tươi được ngâm hóa chất công nghiệp. Măng khô được sấy bằng bột lưu huỳnh. Giấm ăn được sản xuất từ axit và nước lã. Dùng hóa chất để tẩy trắng.
Do các cơ sở luôn kín cổng cao tường để sản xuất những gói phụ gia nhỏ thường được giấu kín hoặc trộn lẫn nên công tác kiểm tra phát hiện gặp không ít khó khăn.
Mặt khác, việc kiểm soát nguồn cung các loại hóa chất, thuốc bảo vệ thực vật, thuốc kích thích tăng trưởng, chất tạo màu là nguồn gốc tạo nên thực phẩm bẩn hiện nay cũng chưa được thắt chặt.
Trong khi các cơ quan chức năng và người dân đang trông chờ những chế tài xử phạt nghiêm khắc đối với các cơ sở sản xuất, kinh doanh chế biến thực phẩm bẩn có hiệu lực thi hành.
Thì vấn đề đang được nhân dân quan tâm hiện nay đó là việc đẩy mạnh thực hiện phát triển chuỗi cung ứng nông lâm thủy sản an toàn tại một số địa phương trong tỉnh.
Và thí điểm việc cấp giấy xác nhận sản phẩm an toàn.
Nhưng đổi lại, họ muốn được đảm bảo rằng những sản phẩm đó phải thực sự sạch, có nguồn gốc rõ ràng.
Do đó, cùng với việc chú trọng đầu vào thì phải tính toán đến đầu ra của sản phẩm.
Có như thế, người nông dân mới yên tâm để sản xuất, chế biến thực phẩm đảm bảo an toàn, vệ sinh.
Còn người tiêu dùng có thêm những địa chỉ tin cậy để gửi gắm niềm tin được sử dụng thực phẩm sạch hàng ngày.
Thông tin từ Hội Sản xuất Kinh doanh và Chế biến Hành tỏi Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Hội đang xúc tiến triển khai in nhãn hiệu, logo, tem chống giả cho tỏi Lý Sơn.
Việc này nhằm mục đích bảo vệ và phát triển thương hiệu tỏi Lý Sơn.
Hạn chế tình trạng các hộ kinh doanh in nhãn hiệu, đóng gói bao bì tỏi tự phát như lâu nay.
Theo Hội Sản xuất Kinh doanh và Chế biến hành tỏi Lý Sơn.
Thì hiện nay tỏi Lý Sơn vẫn chưa được đóng gói bao bì sản phẩm 100%.
Chưa có tem chống giả của hội để ngăn chặn hành vi trà trộn tỏi từ nơi khác vào tỏi Lý Sơn để trục lợi.
Điều này khiến cho tỏi Lý Sơn đang bị mất dần thương hiệu trên thị trường.
Hiện tại tại huyện đảo Lý Sơn, một số hộ kinh doanh tự in nhãn hiệu, đóng gói bao bì nhưng không đồng nhất.
Nên khó kiểm soát thương hiệu và phát huy được thương hiệu tỏi Lý Sơn.
Do vậy, Hội Sản xuất Kinh doanh và Chế biến hành tỏi Lý Sơn sẽ in nhãn hiệu, logo, tem chống giả của hội để được bảo hộ theo quy định.
Đối với những bao bì nhãn hiệu logo do các cơ sở kinh doanh tự đóng gói mang nhãn hiệu tỏi Lý Sơn thì không được chấp nhận.
Và buộc sẽ phải theo một mẫu mã chung do Hội Sản xuất Kinh doanh và Chế biến hành tỏi Lý Sơn đưa ra.
Nhằm bảo vệ và phát triển thương hiệu tỏi Lý Sơn, vốn đang đối mặt với nguy cơ mất thương hiệu như lâu nay.
Vâng, thưa quý vị, cầu vượt bộ hành được xây dựng với mong muốn để hạn chế ùn tắc và tai nạn giao thông.
Nó là đường riêng dành cho người đi bộ mỗi khi đi qua đường, cũng như các bến xe buýt là để dành riêng cho những người đi xe buýt.
Vẫn biết lối đi.
Này là dành riêng cho người đi bộ, thế nhưng tại nơi đất chật người đông, tấc đất tấc vàng như tại Hà Nội.
Thì chúng đã trở thành một trong những địa điểm kinh doanh vô cùng lý tưởng cho không ít người, đặc biệt là hàng rong và các quán nước.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại một số chân cầu đi bộ và các bến xe buýt tại Hà Nội.
Cầu vượt đi bộ trên trục đường Giải Phóng Lê Thanh Nghị, trước cổng bệnh viện Bạch Mai.
Quán trà đá, quán xôi, hoa quả tập trung đông đúc.
Ngay cả lan can cũng được tận dụng để treo biển quảng cáo.
Những trạm xe buýt công cộng cũng bị xâm chiếm một cách tràn lan.
Các cái hàng rong ấy, nhiều khi là nó ở cạnh bậc, nhiều khi là nó rất là cản trở cho người đi bộ, cứ đi vào giữa thành bốn làn.
Người ta ngồi hai bên với lại hai làn đi giữa thành bốn, đâm nó chật.
Đôi lúc là nó cũng vướng đấy, bởi vì là có khách người ta ngồi mua là mình đi là mình vướng.
Bởi vì tôi thường xuyên đi khám bệnh ở đây mà, cứ một tháng là tôi đi một lần, lần nào cũng có phải qua cái này.
Nên tôi thấy trường hợp ấy diễn ra là thường xuyên.
Vâng, nó ảnh hưởng nhiều, nhiều khi chúng tôi đi quay lại đây nhiều lần.
Nhưng mà nó cứ phải đi xuống chơi hành lang này, xuống cái bờ đường quan này mới đi được.
Cho nên nhiều khi nó tắc đường, nhiều khi.
Nói chung ảnh hưởng tới tính mạng con người là nhiều.
Nói chung thì cũng có chiếm chỗ rồi thỉnh thoảng thì mình sẽ.
Người ta sẽ gọi là mình đứng trước thì người ta thường hay là nói mình đi ra chỗ khác cho người ta bán hàng chẳng hạn thế.
Tình trạng này đã diễn ra công khai nhiều năm nay nhưng không thể kiểm soát.
Tuy đôi lúc cũng có những đợt kiểm tra xử lý những hàng quán này.
Thế nhưng sau một thời gian, khi không bị các cơ quan chức năng nhắc nhở thì đâu lại vào đấy.
Như tôi, tâm lý là có cầu đi bộ này, những hàng rong như tôi tìm thấy gầm cầu mát.
Thì chúng tôi coi như là ngồi bán hàng và những người đi bộ.
Và có những cái bóng mát thì người ta vào, người ta ngồi, người ta nghỉ ngơi thôi.
Thì ở đâu cũng thích là chọn đông người để bán hàng cho nó được đắt hàng rồi.
Nhưng mà thôi bọn chị kiểu cũng chẳng phải mong muốn là ngồi như này.
Thỉnh thoảng công an đi là bọn chị ngồi xa.
Bọn chị cũng đã phải nhiều khi là phải chạy ấy, bán hàng nó cũng không được tập trung lắm.
Trước thực trạng nhiều cầu đi bộ cùng các trạm xe buýt công cộng đang bị lấn chiếm công khai như hiện nay.
Gây mất trật tự, nhếch nhác hình ảnh của một đô thị lớn như Hà Nội.
Điều quan trọng hơn, nó làm cho việc thực thi pháp luật ngay tại thủ đô đang bị coi nhẹ.
Theo khoa kiểm soát bệnh truyền nhiễm, Trung tâm Y tế Dự phòng Tp Hcm.
Trong ngày 24 tháng 11 tại thành phố.
Đã có thêm 4 ca dương tính với virus Zika. Như vậy đến thời điểm này.
Số trường hợp nhiễm Zika được xác định tại thành phố Hồ Chí Minh đã lên 69 ca.
Đây là báo cáo số trường hợp được chẩn đoán xác định qua hệ thống giám sát trọng điểm bệnh sốt xuất huyết dengue.
Bệnh chikungunya, bệnh do virus Zika và đã điều tra dịch tễ.
Đến nay chưa có khuyến cáo hạn chế đi đến những nơi có ca bệnh.
Tuy nhiên mọi người, đặc biệt là thai phụ, cần chủ động phòng tránh muỗi đốt.
Mọi nhà tự diệt muỗi, diệt loang quăng để phòng bệnh sốt xuất huyết và bệnh do virus Zika.
Thưa quý vị và các bạn, đối với mỗi người sau những vất vả lo toan trong cuộc sống.
Thì gia đình được xem như là nơi trở về của mỗi người để được bao bọc chở che.
Thế nhưng cuộc sống không phải lúc nào cũng như điều chúng ta mong muốn.
Và hiện nay, nhiều gia đình đang bị ám ảnh bởi nỗi đau mang tên bạo lực gia đình.
vâng bạo lực gia đình là vấn đề mang tính toàn cầu và ở việt nam
Vấn đề mang tính toàn cầu và ở Việt Nam.
Nó cũng đang đặt ra thách thức cho những giá trị chuẩn mực về đạo đức cũng như văn hóa tốt đẹp của dân tộc.
Bạo lực gia đình để lại nhiều hậu quả nghiêm trọng cho con người, nhất là đối với phụ nữ.
Nó làm hạn chế sự tham gia của họ vào đời sống cộng đồng.
Không chỉ gây hậu quả về thể chất, về tâm lý cho bản thân phụ nữ.
Mà còn với cả trẻ em, gia đình, toàn xã hội và vi phạm nghiêm trọng các quyền của con người.
Hôm nay ngày 25 tháng 11 là ngày quốc tế loại bỏ bạo lực đối với phụ nữ.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi theo dõi phóng sự sau.
Để cùng chia sẻ và thấu hiểu hơn nỗi đau mang tên bạo lực gia đình mà không ít người phụ nữ đang phải chịu đựng.
Sinh ra trong một gia đình có ba chị em gái, điều kiện khá giả ở Hà Nội, có công ăn việc làm ổn định.
Người phụ nữ này đáng lẽ sẽ có được cho mình một tấm chồng biết yêu thương, chia sẻ, một gia đình hạnh phúc.
Cái suy nghĩ của tôi thì nó không được đúng như sự thật.
Sau khi lấy nhau rồi tôi cũng vỡ mộng, bởi vì sao là anh ấy không phải là người như tôi mong muốn, là anh có đạo đức.
Cho nên là cái cuộc sống của hôn nhân của tôi nó cực kỳ là vừa bế tắc mà vừa nói chung là khổ.
Cách đây 4 năm, trường hợp cô Lê Thị Liên đã trở thành tâm điểm của dư luận.
Khi là nạn nhân của những vụ bạo hành từ người chồng và chính con trai.
Nỗi ám ảnh về cuộc hôn nhân 36 năm nhiều đắng cay và thậm chí cả đổ máu hiện lên sâu thẳm trong ánh mắt của người phụ nữ đã gần 60 tuổi.
Thế nhưng với cô, những nỗi đau đều cất giấu trong lòng, chỉ mong các con có được gia đình trọn vẹn.
Giọng nói tôi rất là thương con. Tôi chỉ nghĩ đến cái cảnh mà nếu như con tôi.
Nếu như mà cháu mà sống với mẹ thì không có bố, hoặc sống có bố thì không có mẹ. Tôi đã cảm thấy là ruột tôi nó đứt ra rồi.
Nguyên nhân dẫn tới bạo lực gia đình có nhiều, nhưng những tổn thương mà nó để lại vẫn tập trung chủ yếu ở người phụ nữ.
theo số liệu khảo sát quốc gia về bạo lực gia đình trong năm hai nghìn mười năm năm mươi tám phụ nữ từng kết hôn tại việt nam cho rằng họ đã trải qua ít nhất một hình thức
chỉnh sẽ là
58% phụ nữ từng kết hôn tại Việt Nam cho rằng họ đã trải qua ít nhất một Trình sẽ là.
Tiếp theo là những tin tức giao thông đáng chú ý.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra tại km 1100 thuộc địa phận xã Phước Thành, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định, làm hai người chết.
Xe ô tô tải đầu kéo kéo rơ móc do tài xế Nguyễn Hữu Châu điều khiển đi hướng từ quận Vân Canh, từ huyện Vân Canh sang huyện Tuy Phước.
Khi đến địa điểm này đã tông vào xe máy do Lê Văn Dũng điều khiển chở vợ là Trần Thị Thừa.
Vụ tai nạn khiến ông Dũng chết ngay tại chỗ, bà Thừa bị thương rất nặng, được cảnh sát giao thông đưa đến bệnh viện cấp cứu ngay nhưng đã không qua khỏi.
Còn tại Bình Phước, một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra giữa xe gắn máy và xe đạp tại khu vực chợ Tân Tiến, xã Tân Tiến, huyện Bù Đốp, khiến hai người bị thương nặng.
Vào thời điểm trên, xe gắn máy do em Lương Thị Bình An là học sinh lớp 11 trường Trung học phổ thông Thanh Hòa Bù Đốp.
Điều khiển trên đường đi học từ xã Tân Thành về huyện Bù Đốp đã va quẹt với người phụ nữ ngoài 50 tuổi chưa rõ danh tính và địa chỉ, đi xe đạp từ hướng cổng chợ băng qua đường.
Do tình huống bất ngờ nên em Lương Thị Bình An không xử lý kịp đã gây ra tai nạn. Vụ tai nạn làm hai phương tiện bị hư hỏng, nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu.
Còn vào sáng qua, trên xa lộ Hà Nội đoạn qua địa bàn quận 9 thành phố Hồ Chí Minh xảy ra vụ va chạm liên hoàn giữa ba xe buýt khiến hàng trăm hành khách trên xe hoảng loạn, giao thông qua khu vực bị ùn ứ kéo dài.
Vào khoảng 7 giờ, xe buýt số 104 chạy tuyến bến xe An Sương, Đại học Nông Lâm, lưu thông trên xe lộ Hà Nội hướng từ ngã tư Thủ Đức vào trung tâm thành phố.
Khi vừa xuống dốc cầu Rạch Chiếc, đoạn thuộc quận 9 giáp ranh với quận 2 thì bất ngờ tông vào đuôi xe buýt số 56 chạy tuyến bến xe Chợ Lớn Đại học Giao thông Vận tải.
Cú đâm mạnh khiến xe buýt số 56 lao tới húc tiếp vào đuôi xe buýt khác chạy phía trước, tạo thành chuỗi va chạm liên hoàn.
Vụ việc làm ba xe dính vào nhau trên cầu, may mắn không ai bị thương.
Tuy nhiên, sự cố xảy ra vào giờ cao điểm sáng khiến giao thông qua khu vực bị ùn ứ nghiêm trọng. Thưa quý vị và các bạn, hành vi giải đinh để bẫy người đi đường trục lợi.
Tuy không còn mới, tuy nhiên hiện nay nó vẫn còn tồn tại, dường như thách thức dư luận và coi thường luật pháp.
Tình trạng này đang diễn ra phức tạp trên tuyến quốc lộ 1A đi qua tỉnh Thanh Hóa, gây bức xúc cho người đi đường.
Đòi hỏi cần phải có biện pháp chấn chỉnh ngăn chặn kịp thời.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự.
Khu vực dốc xây nằm giữa hai tỉnh Ninh Bình và Thanh Hóa.
Những ngày qua đã xuất hiện tình trạng giải đinh trên quốc lộ 1A đoạn qua phường Bắc Sơn, thị xã Bỉm Sơn.
Hành vi này đã khiến cho nhiều người dân bức xúc và gây tâm lý bất an cho các lái xe mỗi khi di chuyển qua đây.
Nhìn những cái đinh ba cạnh của những người gài bẫy những các tài xế thì nó có một cái nó rất là chuyên nghiệp về cái góc độ làm đinh và độ nguy hiểm.
Tôi đi trên đường này thì cũng đã từng dính đinh hai lần rồi, hai lần.
Mà một lần dính đinh cái là đi được mấy mét, khoảng độ chục mét cái là xẹp lốp luôn.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành xác minh và kịp thời tham mưu cho Công an tỉnh.
Có điện chỉ đạo các đơn vị chức năng tiến hành điều tra xử lý vụ việc.
Tăng cường lực lượng, thứ nhất là mai phục, hóa trang mai phục để phát hiện bắt giữ các đối tượng giải đinh.
Thứ hai là tiến hành các công tác nghiệp vụ điều tra các cơ sở sản xuất đinh, rồi các cơ sở làm lốp.
Thực hiện chỉ đạo của Công an tỉnh Thanh Hóa, Công an phường Bắc Sơn đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, đồng thời kiểm tra rà soát địa bàn.
Kết quả đã thu được 7 chiếc đinh bốn cạnh được giải trên quốc lộ 1A tại khu vực trước cửa quán bún bò Huế, cách dốc xây khoảng 2.
Km. Kiểm tra hiện trường thì chúng tôi đã thu được 7 cái đinh. Đấy, cái đinh này có người ta làm 4 cạnh và có cái chiều dài khoảng độ 2 cm. Thì cái đinh này rất là nguy hiểm.
Những chiếc đinh được chế tạo công phu và được giải bên làn xe theo hướng đi Ninh Bình.
Qua quan sát thực tế.
Khu vực Dốc Xây thuộc địa phận tỉnh Thanh Hóa có rất ít các điểm bơm vá lốp ô tô.
Theo nhận định của các cơ quan chức năng, việc giải đinh có thể xuất phát từ việc cạnh tranh không lành mạnh giữa các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn.
Hiện tại các lực lượng chức năng của tỉnh Thanh Hóa đang lên phương án giả soát, phân loại các đối tượng khả nghi để sớm tìm ra thủ phạm.
Đồng thời bố trí lực lượng tuần tra mai phục để kịp thời phát hiện, bắt giữ các đối tượng có hành vi giải đinh trên đường, gây nguy hiểm cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Để đảm bảo việc đi lại của nhân dân trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Đinh Dậu năm 2017, Công ty Cổ phần Bến xe Hà Nội vừa công bố kế hoạch phục vụ hành khách.
Đại diện công ty cho biết, Tết Dương lịch 2017, lượng khách dù có tăng cao hơn so với các ngày thường, song hiện các phương tiện vận tải trên các bến đang hoạt động mới.
Đạt bình quân 60% hệ số trọng tải cho nên sẽ không gặp khó khăn.
Với dịp Tết Nguyên đán, một số tuyến như Quảng Ninh, Thanh Hóa, Thái Bình, Nghệ An, Sơn La, Lào Cai có thể xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ vào các ngày cao điểm.
Nhằm đáp ứng tốt nhất nhu cầu đi lại của người dân, công ty đã yêu cầu các đơn vị vận tải bố trí phương tiện, đảm bảo số lượng để vận tải hành khách theo biểu đồ đã đăng ký và tăng cường khi phát sinh.
Công ty cổ phần bến xe cũng sẽ phối hợp với các đơn vị liên quan trong Tổng công ty Vận tải Hà Nội tăng tần suất và số chuyến xe buýt để kịp thời phục vụ hành khách đến bến, đi vào nội đô và giải tỏa khách trong trường hợp ùn tắc.
Tổ chức họp với các đơn vị vận tải trên các bến trước ngày 25 tháng 12, ký cam kết với từng lái xe không thu tiền cao hơn giá vé đã đăng ký và không chở quá số ghế quy định.